Sau nhiều vụ cháy xảy ra gần đây trên địa bàn cả nước, điển hình là vụ cháy khủng khiếp ở chung cư Carina Plaza của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người dân sống tại các khu căn hộ cao tầng đã đổ xô đi mua các thiết bị chữa cháy như là bình xịt, thang dây hay mặt nạ chống khói.
Tại một cửa hàng chuyên cung cấp các mặt hàng bảo hộ, cứu hỏa trên phố Nguyễn Du, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Lượng khách tìm đến mua các thiết bị chữa cháy gia đình như bình xịt cứu hỏa, mặt nạ chống khói, mặt nạ phòng độc đông hơn hẳn từ trong những ngày gần đây.
nhiều người dân cho biết cũng đã tìm hiểu về cách sử dụng các thiết bị phòng cháy chữa cháy khi có hỏa hoạn xảy ra
Nhiều người dân cho biết cũng đã tìm hiểu về cách sử dụng các thiết bị phòng cháy chữa cháy khi có hỏa hoạn xảy ra.
Tuy nhiên, việc người dân đổ dồn đi mua các mặt hàng này đa số vẫn theo tâm lý đám đông, chưa có căn cứ để lựa chọn.
Thực ra lúc mua thì em cũng hơi lo lắng, nhưng mà do công ty lớn với cả bác ở đây giới thiệu chất lượng cũng khá đảm bảo nên là tôi nghĩ là sau khi mà sự cố xảy ra thì chắc cũng giúp tôi một phần rất lớn. Việc nhiều người dân đổ dồn đi mua các thiết bị phòng cháy chữa cháy cũng đã khiến xảy ra tình trạng khan hàng, nhiều mặt hàng bị đẩy giá cao hơn so với bình thường.

Đồng đến 300.000 đồng một bình. Việc mua các thiết bị phòng cháy chữa cháy để bảo đảm an toàn tính mạng cho chính mình và gia đình là điều cần thiết. Tuy nhiên, người dân cần lưu ý mua hàng tại các công ty uy tín, có chế độ bảo hành tốt, đầy đủ giấy tờ kiểm định chất lượng, yêu cầu hướng dẫn sử dụng sơ bộ, cách sử dụng, tránh tình trạng mua hàng theo phong trào.